Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, liên quan đến vụ việc 8 học sinh trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Victory thành phố Buôn Ma Thuột nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm.
Tri cục Vệ sinh An toàn thực phẩm thuộc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã thành lập một đoàn kiểm tra đột xuất về an toàn thực phẩm tại trường.
Theo đó, đoàn kiểm tra đã lấy 4 mẫu thức ăn nghi ngờ là nguyên nhân dẫn đến sự cố nói trên, gồm sữa bịch, mì ý sốt bò bằm, bí đỏ chiên, nước cam.
Khi có kết quả sẽ thông báo, nếu phát hiện mẫu không đạt sẽ tiến hành xử lý theo quy định.
Vào trưa ngày 10 tháng 11, sau khi ăn bữa trưa tại trường, nhiều em học sinh của lớp 3A11 trường Victory có biểu hiện buồn nôn, chóng mặt, đau bụng.
Nên đã được chuyển đến Bệnh viện Đại học Y Dược thành phố Buôn Ma Thuột theo dõi điều trị.